Cùng với đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm điều chỉnh một số nội dung hướng dẫn kiểm soát F0 F1 trong trường.
Theo đó, nếu phát hiện F, nhà trường sử dụng kit test dự phòng để tầm soát F và các trường hợp nghi nhiễm.
Việc tầm soát F1 do y tế địa phương hỗ trợ.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Dương Anh Đức đã có chỉ đạo khẩn về việc điều chỉnh một số nội dung quy định.
Tại bước 3 trong quy trình xử trí khi phát hiện trường hợp F ở các cơ sở giáo dục.
Học sinh được xác định là F1 sẽ ở nhà, cách ly 5 ngày nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc 7 ngày.
Nếu chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều và được học trực tuyến.
Hết thời gian cách ly, cha mẹ tự xét nghiệm nhanh cho con, thông báo cho giáo viên chủ nhiệm.
Bằng hình ảnh kết quả xét nghiệm qua email và tin nhắn.
Nếu không có điều kiện xét nghiệm tại nhà, phụ huynh đưa con đến trạm y tế để nhân viên y tế thực hiện.
Kết quả được báo về trường tương tự như trên.
Đối với việc theo dõi sức khỏe của các học sinh lớp có F, cơ sở giáo dục phải lập danh sách học sinh.
Thuộc nhóm nguy cơ như béo phì, mắc các bệnh mãn tính, bệnh lý bẩm sinh để theo dõi sát sao sức khỏe trong vòng 10 ngày.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Hướng dẫn, nhắc nhở các cơ sở giáo dục thực hiện đúng tinh thần chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Không được yêu cầu phụ huynh thực hiện thêm các xét nghiệm không cần thiết như yêu cầu xét nghiệm định kỳ hàng tuần.
Xét nghiệm RT-PCR để khẳng định âm tính.
Ngành giáo dục và đào tạo phải chủ động phối hợp với Sở Y tế, Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện.
Tăng cường kiểm tra việc thực hiện các biện pháp, quy định về phòng chống dịch và quy trình xử lý khi có F trong trường học.
Chuyển sang những tin tức liên quan đến tình hình COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước áp lực quay trở lại trường học bắt đầu từ tháng 2 năm 2021, trường ở thành phố Hồ Chí Minh được cấp 50.000 kit test nhanh cho COVID-19.
Hơn 50.000 bộ sinh phẩm xét nghiệm nhanh COVID-19 được cấp về cho trường học để tầm soát các ca nghi nhiễm.
Ngày 3 tháng 3, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm triển khai phân bổ mỗi trường 20 bộ sinh phẩm.
Theo chủ trương của Ủy ban Nhân dân thành phố, khi sử dụng hết số lượng được cấp, trường sẽ được bổ sung.
Ngoài số kit được cấp phát, phần lớn trường đều chuẩn bị 50 đến 100 kit test nhanh.
Bằng kinh phí tại chỗ, một số trường huy động từ phía hội phụ huynh.
Theo các quy định, các trường dùng bộ sinh phẩm này tầm soát các ca nghi nhiễm trong trường.
Tức là những người có ít nhất hai trong số các biểu hiện lâm sàng: sốt, ho, đau họng, chảy nước mũi.
Nghẹt mũi, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác, giảm hoặc mất khứu giác.
Đau, nhức đầu, tiêu chảy, khó thở, viêm đường hô hấp hoặc có yếu tố dịch tễ.
Việc cấp bộ sinh phẩm diễn ra sau khi nhiều trường rơi vào tình trạng khó khăn do thiếu kinh phí.
Mua kit test nhanh để tầm soát F F1.
Có thể thấy sau thời gian ngắn trở lại trường học, số lượng giáo viên, học sinh là F0 F1 tăng cao.
Khiến trường học, giáo viên gặp khó khăn trong việc tổ chức dạy học.
Tại các trường phổ thông, học sinh và giáo viên là F tăng mỗi ngày.
Khiến cho nhiều địa phương phải đóng cửa trường học hoặc cố cầm cự trong những ngày qua.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, hầu hết các địa phương trên cả nước đã cho học sinh các cấp học trở lại trường trực tiếp.
Mặc dù đã thực hiện tốt công tác phòng chống dịch Covid-19, nhưng thời gian gần đây.
Số học sinh, cán bộ, giáo viên tại các cơ sở giáo dục trên cả nước nhiễm Covid-19 tăng nhanh.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch Covid-19, nhiều tỉnh thành phố vừa phải quyết định điều chỉnh hình thức.
Học cho học sinh từ trực tiếp sang trực tuyến.
Mới đây nhất, tại Đồng Nai, sau hơn 2 tuần tổ chức dạy và học trực tiếp từ 14 tháng 2.
Đến mùng 2 tháng 3, toàn tỉnh ghi nhận gần 11.000 học sinh, giáo viên mắc Covid-19.
Do số ca mắc tăng cao nên nhiều lớp học ở Đồng Nai phải chuyển sang dạy và học trực tuyến.
Theo ghi nhận tại Hà Nội, có trường số giáo viên mắc Covid-19 đã chiếm hơn một nửa.
Mặc dù nguyên tắc là các thầy cô F được nghỉ ngơi điều trị, nhưng do thiếu giáo viên.
Nên một số trường động viên những trường hợp không có triệu chứng hoặc đủ sức khỏe.
Thì tham gia các giờ dạy trực tuyến để việc học của học sinh không bị gián đoạn.
Một hiệu trưởng trường trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Hà Nội cho biết.
Hiện tại, nhiều thầy cô mắc Covid-19, trong đó trường học rơi vào cảnh thiếu giáo viên trầm trọng.
Bên cạnh lịch dạy của mình, các thầy cô trong trường phải sắp xếp lại thời gian.
Để đảm đương thêm công việc của những đồng nghiệp đang là F.
Khó khăn lớn nhất là giáo viên, học sinh F F1 rất nhiều, luân phiên nhau nghỉ.
Giáo viên F0, F1 có thể nghỉ dạy hoặc dạy trực tuyến.
Tuy nhiên, học sinh vẫn đến trường học trực tiếp nên.
Lại phải bố trí giáo viên khác quản lý lớp.
Tôi rất lo nếu trong thời gian dài, giáo viên của mình sẽ không đủ sức để đứng lớp.
Với các trường đại học, tình hình các ca F liên tục tăng.
Dự kiến khi toàn bộ sinh viên quay trở lại học trực tiếp.
Số lượng sinh viên là F sẽ rất lớn.
Trường đại học dự báo lúc đó sẽ rất khó khăn trong công tác điều trị và phòng chống dịch.
Đến thời điểm này, nhiều sinh viên lỡ đến thành phố, thuê trọ trả tiền thuê nhà rồi.
Nhưng lại phải ở nhà trọ để học trực tuyến vì nhà trường dạy học on off.
Vẫn biết dịch bệnh là bất khả kháng, khó có thể có một phương án toàn diện đáp ứng mọi điều kiện.
Nhất là diễn biến dịch Covid-19 phức tạp như hiện nay.
Nhưng kế hoạch dạy học, biện pháp phòng chống dịch liên tục thay đổi.
Khẩu hiệu chỉ có một học sinh đến lớp vẫn mở cửa lớp.
Tổ chức song song hai hình thức giảng dạy trực tiếp và trực tuyến dẫn đến gây khó khăn.
Cho cả giáo viên, học sinh, sinh viên và nhà trường.
Liệu cách làm này có hiệu quả và phù hợp không khi nhiều trường còn không đủ giáo viên để đứng lớp?
Câu trả lời này xin dành cho các bậc phụ huynh và những người đang đứng trên vai trò quản lý.
Hãy cân nhắc và suy xét thật kỹ lưỡng.
Chúng tôi cho rằng thông tin liên quan đến hội chứng viêm đa hệ thống sau mắc COVID-19 ở trẻ em.
Rất cần quý vị theo dõi.
Nếu bạn cảm giác như ở đâu cũng nghe nói về hội chứng này là do hoảng loạn mà thôi.
Bởi mới đây, bác sĩ Trương Hữu Khanh đã khẳng định không có chuyện trẻ đang khỏe.
Lăn đùng ra mắc hội chứng viêm đa hệ thống sau mắc COVID-19.
Nếu bạn cảm giác như ở đâu cũng nghe nói về MIS-C, hội chứng viêm đa hệ thống sau mắc COVID-19.
Ở trẻ em là do hoảng loạn.
Bởi lẽ ngay cả chủng Delta thì MIS-C cũng rất hiếm gặp, tỷ lệ theo thống kê ở nước ta là 1 trên 10.000 trẻ.
Không phải trẻ mắc MIS-C nào cũng nặng đến nỗi phải nằm hồi sức như nhiều người nghĩ.
Không có chuyện một trẻ tự dưng đang khỏe mạnh bỗng lăn đùng ra vì MIS-C.
Thứ nhất, MIS-C chỉ xảy ra trong vòng 2 đến 6 tuần sau khi mắc COVID-19.
Quá thời gian này thì các vấn đề sức khỏe mà trẻ gặp phải không phải là MIS-C, không phải do hậu Covid-19.